Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Hưng Yên vừa tổ chức chương trình thắp nến tri ân và trao quà tình nghĩa tới các gia đình chính sách có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Đại Tập, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Trong chương trình tri ân tặng quà gia đình chính sách trên địa bàn xã Đại Tập, huyện Khoái Châu, Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại Bộ Công an và Công an tỉnh Hưng Yên đã tặng 63 phần quà cho các gia đình chính sách và các phần quà cho Ủy ban Nhân dân xã, Hội Cựu chiến binh và Công an xã Đại Tập. Đoàn cũng đã đến tận nhà thăm hỏi và tặng quà cho ba gia đình chính sách.
Thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ xã Đại Tập, huyện Khoái Châu, các thành viên trong đoàn đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn với những người con bất tử đã hy sinh vì độc lập tự do Tổ quốc, nguyện xin hứa sẽ phát huy tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, nhân dân và sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ.